Từ ngày 18 tháng 9, Cục Quản lý Đường bộ 4 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam bắt đầu tiến hành thi công sửa chữa các khe có giãn trên tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Quá trình sửa chữa sẽ kéo dài đến hết ngày 2 tháng 12.
Việc sửa chữa các khe co giãn nằm trong kế hoạch sửa chữa các công trình trên tuyến đường bộ cao tốc Tp Hcm Trung Lương năm 2000.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong quá trình thi công, đơn vị sửa chữa đề nghị các phương tiện lưu thông trên tuyến đường bộ cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Cần chú ý các thông tin được thông báo trên các bảng điện tử trên tuyến cao tốc.
Tại các vị trí đang thi công phải chấp hành chỉ dẫn hiệu lệnh, các biển báo giao thông và tuân thủ theo sự điều khiển giao thông của các đơn vị chức năng.
Tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương đã ngừng thu phí từ ngày 1 tháng 1 và từ đó đến nay, giao thông trên tuyến rơi vào tình trạng lộn xộn, không kiểm soát.